Xin kính chào quý vị đang theo dõi tin tức mới nhất trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Thưa quý vị, chắc hẳn quý vị không còn xa lạ với thần đồng tiên tri Ấn Độ Abhigya Anand.
Mà chúng tôi đã nhắc đến trong một số video suốt thời gian vừa qua.
Mới đây, những người quan tâm đến thần đồng Ấn Độ này lại một lần nữa bất ngờ.
Về những thông tin xoay quanh cậu bé này.
Theo đó, có lời đồn đoán cho rằng giải thưởng thần đồng mà nhà tiên tri nhí này nhận được.
Là mua bằng tiền, chứ không phải đạt được bằng năng lực.
Thần đồng tiên tri Ấn Độ dính nghị án mua giải thưởng, thông tin về bố mẹ gây sốc.
Abhigya Anand sinh năm 2006 tại Ấn Độ, bắt đầu nổi danh khắp thế giới từ đầu năm 2020.
Sau những dự đoán vô cùng chính xác về đại dịch COVID-19.
Theo đó, vào tháng 8 năm 2019, Abhijit Anand đã tiên tri rằng.
Sẽ có một dịch bệnh nguy hiểm mà cả thế giới phải đối mặt.
Chưa đầy 4 tháng sau đó, dịch COVID-19.
Bắt đầu xuất hiện tại Trung Quốc, sau đó lây lan ra tất cả các quốc gia và vùng lãnh thổ trên thế giới.
Cho đến tận bây giờ, đại dịch COVID-19 vẫn là mối nguy mà cả thế giới chưa thể thoát ra được.
Nhờ đó Abhigya Anand được mệnh danh là thần đồng tiên tri và có hàng triệu người hâm mộ.
Được biết, Abhigya Anand bắt đầu học tiếng Phạn trong một ngôi chùa Ấn Độ từ năm 7 tuổi.
Đến năm 8 tuổi, cậu bé đã có thể đọc thuộc lòng 300 câu thơ trong văn bản cổ Bhagavad Gita.
Sau đó Abhigya Anand bắt đầu có niềm hứng thú.
Và chuyên tâm nghiên cứu chiêm tinh học Vệ Đà từ năm 10 tuổi.
Đến năm 13 tuổi, cậu bé bắt đầu đăng tải những video về tiên tri của mình lên YouTube.
Đoạn video mà Abhigya Anand dự đoán về đại dịch COVID-19 đến nay đã nhận được hơn 20 triệu lượt xem.
Kênh YouTube của thần đồng này cũng nhận được hơn 1,1 triệu lượt theo dõi.
Nhờ đó, cậu bé đã được xuất hiện trên tờ báo Times of India.
Abhigya Anand từng theo học trường chính phủ ở Srirangapatna thuộc quận Mandya, bang Karnataka, Ấn Độ.
Không lâu sau, cậu bé đã nhận được bằng tốt nghiệp sau đại học về vi sinh vật học Ayurvedic PGDAM.
Sau đó, cậu bé tiếp tục theo học Đại học Chiêm Tinh Divya Jyoti.
Abhigya Anand thông thạo 6 thứ tiếng, bao gồm tiếng Anh, tiếng Phạn, tiếng Tamil, tiếng Sindhi, tiếng Hindi và tiếng Kannada.
Năm 2015, Abhigya Anand nhận được giải thưởng Bhagavad Gita do Tổ chức Quốc tế về Văn bản cổ tiếng Phạn Bhagavad Gita trao tặng.
Năm đó, cậu bé được trao giải thưởng bang Karnataka bởi Bộ trưởng bang Karnataka về phụ nữ và phát triển trẻ em.
Năm 2016, cậu bé nhận được giải thưởng Sloka Privina từ Trung tâm Nghệ thuật Manjushri Arts.
Giải thưởng thần đồng từ tổ chức nhân đạo Rotary International và giải thưởng nhân vật xuất sắc của tổ chức doanh nhân Lions Club Bangalore.
Vào tháng 5 năm 2020, Abhigya Anand nhận được giải thưởng thần đồng Global Dream Prodigy Awards GCPA.
Từ đó trở nên nổi tiếng khắp thế giới với những lời tiên tri về kinh tế, thảm họa, thiên tai, dịch bệnh hay chiến tranh xảy ra trên thế giới.
Tuy nhiên mới đây, truyền thông Ấn Độ lại tiết lộ rằng.
Nhưng GPA không phải một tổ chức được quốc tế công nhận mà chỉ là một tổ chức phi chính phủ thông thường.
Giải thưởng thần đồng có thể nhận được thông qua tài trợ tiền.
Điều đó có nghĩa là bất kỳ trẻ em nào dưới 15 tuổi chỉ cần đủ tiềm lực kinh tế thì đều có thể nhận được giải thưởng này, dù không thực sự là thần đồng.
Ngoài ra, những thông tin về gia đình của Abhigya Anand cũng được tiết lộ.
Bố của cậu bé là Anand Ramasubramanian, mẹ là Anu Anand, còn em gái là Abhigya.
Bố của cậu bé là một kỹ sư công nghệ thông tin, do mối quan hệ công việc nên thường sống ở nhiều quốc gia khác nhau như Úc, Canada, Đức, Ấn Độ.
Trước đó có thông tin rằng bố mẹ của cậu bé chỉ là những người bình thường.
Với tiềm lực kinh tế như thế, có tin đồn rằng bố mẹ của Abhigya Anand đã trả tiền để con trai mình được xuất hiện.
Trong bài phỏng vấn trên tờ báo Bangalore Mirror.
Dù vậy, nhiều người nghi ngờ thần đồng cũng dùng cách này để có mặt trên The Times of India.
Mặc dù vậy, sự hiểu biết của Abhijit Anand về chiêm tinh học cũng như những dự đoán của thần đồng này về tình hình thế giới là không thể phủ nhận.
Một số lời tiên tri của Abhigya Anand đã trở thành sự thật phải kể đến như.
Đại dịch Covid-19, giá vàng tăng mạnh, khủng hoảng kinh tế xảy ra, đồng tiền chính bị mất giá, thị trường cổ phiếu sụp đổ.
Các ngành hàng không, ô tô sẽ bị ảnh hưởng nặng nề, sẽ có những căn bệnh lây lan trên toàn thế giới.
Những quốc gia như Trung Quốc, Hàn Quốc, Mỹ, Iran sẽ gặp nhiều khó khăn.
Sự lao dốc của tiền mã hóa, chiến tranh địa chính trị giữa Nga với Ukraine.
Mặc dù vậy, không phải lần tiên đoán nào của thần đồng này cũng chính xác.
Ví dụ như ngày 13 tháng 4 vừa qua đã không có sự kiện đặc biệt xảy ra, khác với những gì Abhigya Anand tiên tri trước đó.
Cụ thể, trong một video đăng tải trên kênh YouTube cá nhân, thần đồng tiên tri Ấn Độ cho biết tháng 4 năm nay là một hiện tượng chiêm tinh đặc biệt.
Do sao Hỏa và sao Thổ tương sinh với nhau nên không phải là điểm tốt cho toàn thế giới.
Theo dự đoán của thần đồng tiên tri Abhigya, những vấn đề lớn trên sẽ ảnh hưởng đến các nước trên thế giới.
Người dân sẽ cảm nhận rất rõ những tác động của các sự kiện lớn trên.
Từ đó, thần đồng tiên tri Abhigya đưa ra một số cảnh báo cho người dân để vượt qua giai đoạn khó khăn này.
Theo đó, Anand Abhijit khuyên người dân nên cẩn thận với sự dịch chuyển của bản đồ tài sản đi kèm với sự suy thoái của địa chính trị.
Có thể dẫn đến một cuộc khủng hoảng lương thực ở các khu vực khác liên quan đến Ukraine.
Tiếp đến, thần đồng tiên tri Abhigya cảnh báo người dân trên thế giới nên chú ý đến tình trạng lạm phát.
Cuộc khủng hoảng năng lượng có thể dẫn tới giá dầu và giá lương thực tăng.
Ngoài ra, cậu bé 16 tuổi dự đoán rằng thế giới có thể sắp phải hứng chịu một loạt thảm họa.
Chẳng hạn như mưa lớn, động đất hay những thảm họa thiên nhiên khác.
Đồng thời con người cũng cần cẩn thận với đại dịch COVID-19 và sự biến động của nền kinh tế thị trường.
Riêng vào ngày 13 tháng 4, Annan cảnh báo rằng đây có thể là một cột mốc đáng nhớ.
Và con người nên chú ý vào việc đầu tư và tiêu dùng, cần tiết chế khi mua sắm, tránh mua những thứ không cần thiết.
Tuy nhiên, như chúng ta đã biết, ngày 13 tháng 4 đã không có sự kiện nổi bật nào diễn ra.
Về vấn đề COVID-19, Annan đưa ra lời dự đoán rằng đại dịch này có thể kết thúc trong hơn một năm tới.
tức là khoảng thời gian tháng năm năm hai nghìn hai mươi
Trong đó, số lượng ca nhiễm biến thể Omicron sẽ đạt đỉnh vào cuối tháng 4 năm 2022.
Sau tháng 4, đại dịch COVID-19 sẽ vẫn có chuyển biến tốt khi số ca nhiễm và tử vong giảm mạnh.
Đến tháng 5 năm 2022, đại dịch COVID-19 có dấu hiệu thuyên giảm trên toàn thế giới.
Kể từ nay đến lúc đó, thế giới vẫn tiếp tục đối mặt với nhiều khó khăn nghiêm trọng liên quan tới dịch bệnh và kinh tế.
Dựa trên nghiên cứu về chiêm tinh, nhà tiên tri Abhigya Anand đã nhìn thấy khoảng thời gian xảy ra biến cố và đưa lời cảnh báo.
Một số người còn so sánh cậu với nhà tiên tri mù Vanga.
So với bà tiên tri Vanga.
Những lời tiên đoán của nhà tiên tri nhí có phần sát sườn hơn với đời sống và cũng dựa trên những mốc thời gian cụ thể.
Bên cạnh những dự đoán không chính xác, Abhijit Anand được cho là đã dự đoán đúng về trận động đất mạnh 7,3 độ Richter xảy ra tại Nhật Bản.
Sau khi đưa ra lời cảnh báo sẽ có một sự kiện lớn xảy ra vào ngày 16 tháng 3.
Trận động đất rốt cuộc đã xảy ra, làm rung chuyển bờ biển tỉnh Fukushima ở vùng đông bắc của Nhật Bản.
Khiến nước này thậm chí phải đưa ra cảnh báo sóng thần.
Trước đó, Abhijit Anand cũng đã phần nào dự đoán được về căng thẳng leo thang dẫn tới xung đột Nga-Ukraine vào tháng 3.
Lúc đó là vào tháng 7 năm 2021, thần đồng tiên tri Ấn Độ đưa ra dự đoán về căng thẳng địa chính trị nghiêm trọng.
Trong khoảng thời gian từ ngày 10 tháng 12 năm 2021 đến tháng 5 năm 2022, đặc biệt là giữa tháng 3 năm 2022 đến tháng 4 năm 2022.
Sẽ có một cuộc khủng hoảng địa chính trị có thể làm rung chuyển cả thế giới.
Chiêm tinh học còn gọi là hình thức bói toán khoa học, có khả năng.
Về nhiều vấn đề xảy ra trên thế giới.
Những cột mốc đáng chú ý, những thay đổi của thiên nhiên.
Bằng cách nghiên cứu chuyển động và vị trí tương đối của các thiên thể, chòm sao.
Chiêm tinh học có niên đại ít nhất từ thiên niên kỷ thứ hai trước công nguyên.
Có nguồn gốc từ hệ thống lịch được sử dụng để đoán sự chuyển mùa và chu kỳ thiên thể.
Và được xem như những dấu hiệu của sự giao tiếp với thần linh.
Nhiều nền văn hóa chú trọng đến các sự kiện thiên văn, chẳng hạn như Hindu, Trung Quốc, Maya.
đã sớm phát hiện các hệ thống phức tạp để dự đoán sự kiện xảy ra trên trái đất.
Bằng cách quan sát những thiên thể trên bầu trời.
Trong khi đó, chiêm tinh học phương Tây được xem là một trong những hệ thống chiêm tinh cổ nhất.
Còn được sử dụng đến ngày nay.
Hiện tại vẫn chưa có lời giải thích hay đính chính nào từ phía Abhigya Anand.
cũng như gia đình thần đồng tiên tri này.
Tuy nhiên thì dù sự thật về những giải thưởng có là gì,
Thì cũng không thể phủ nhận những kiến thức về chiêm tinh học của cậu bé này.
Cũng như hàng loạt những dự đoán chính xác của Anand về những sự kiện trên thế giới. Cảm ơn quý.
Vị đã theo dõi đến cuối video và xin hẹn gặp lại quý vị trong những tin tức tiếp theo.